Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày 24 tháng 6 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an xác lập, tổ chức đấu tranh chuyên án.
Làm rõ dấu hiệu của đường dây buôn lậu vàng từ Lào về Việt Nam do Nguyễn Thị Hóa ở Quảng Trị cầm đầu.
Và hành vi trốn thuế xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư vàng Phú Quý do Lê Xuân Tùng làm chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc.
Kết quả đấu tranh chuyên án đến nay xác định.
Từ năm 2022 đến nay, Nguyễn Thị Hóa, trú tại số 19 Lê Quý Đôn, khóm An Hà, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Và Nguyễn Thị Gái đã tổ chức đường dây buôn lậu trên 3 tấn vàng có tổng trị giá khoảng 5.000 tỷ đồng từ Lào về Việt Nam.
Qua cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị để bán cho các cửa hàng vàng tại Việt Nam thu lời bất chính.
Công ty cổ phần đầu tư vàng Phú Quý đã kê khai và báo cáo quyết toán.
Thuế năm 2021 không trung thực, vi phạm quy định về các hành vi trốn thuế, gây thiệt hại cho nhà nước, bước đầu xác định là 6,145 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 23 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu và trốn thuế xảy ra tại cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Công ty Cổ phần Đầu tư Vàng Phú Quý và các đơn vị liên quan, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 18 đối tượng về tội buôn lậu, gồm Nguyễn Thị Hóa, Nguyễn Thị Gái, Đỗ Thị Thủy, Trần Công Quán, Nguyễn Hữu Phương và Nguyễn Khắc Bồng, Nguyễn Thị Vân, Nguyễn Thị Thiên, Trương Thị Huyền, Lê Thế Hải, Đặng Văn Định, Nguyễn Văn Thương, Trần Anh Sơn, Nguyễn Thị Vân điều hành cửa hàng vàng Kim Linh, Lê Minh Tuân, Nguyễn Thị Thủy, Nguyễn Hữu Bình.
Đàm Anh Tuấn. Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với hai đối tượng Lê Xuân Tùng và Lê Thúy Quỳnh về tội trốn thuế.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu chứng cứ, chứng minh hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố và điều tra mở rộng vụ án, rà soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo thu hồi cho nhà nước.
Trước phản ánh của một số người dân và du khách về tình trạng tài xế taxi dù chặt chém, thu giá cao tại khu du lịch Bãi Cháy.
Công an thành phố Hạ Long đang phối hợp với các lực lượng chức năng triển khai đồng bộ các biện pháp.
Quyết liệt xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. 22 giờ.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 14A 29400 có hành vi chở khách có thu phí nhưng không có tem phù hiệu kinh doanh vận tải.
Tổ công tác liên ngành công an thành phố Hạ Long đã dừng phương tiện kiểm tra.
Tuy nhiên, lái xe không chấp hành mà bất ngờ tăng ga bỏ chạy, khiến cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự phải đánh đu lên cabin.
Sau khi bỏ chạy bất thành, lái xe nằm lăn ra đường, không hợp tác làm việc.
Hành vi này chỉ chấm dứt khi xe cứu thương và nhân viên y tế tới.
Qua kiểm tra, lái xe vi phạm là Nguyễn Văn Quang.
Trên xe, ngoài hộp đèn taxi không do cơ quan có thẩm quyền cấp, còn có một dao nhọn.
Công an thành phố Hạ Long đang tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời điểm xảy ra vụ việc không có đông khách du lịch đi bộ trên đường nên không xảy ra tai nạn.
Tuy nhiên, hành vi manh động, coi thường pháp luật gây nguy hiểm đến tính mạng những người xung quanh của lái xe này.
Khiến nhiều người chứng kiến vô cùng bức xúc.
Taxi dù hoạt động gây ra sự cạnh tranh không lành mạnh, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn cho chính hành khách sử dụng.
Trong 2 tuần gần đây, Công an thành phố Hạ Long đã xử lý gần 60 trường hợp taxi dù.
Tuy nhiên, bên cạnh một số lái xe nghiêm túc chấp hành việc kiểm tra, xử lý của lực lượng chức năng.
Thì vẫn còn không ít lái xe vi phạm sẵn sàng bỏ chạy.
Bất chấp an toàn của bản thân và hành khách trên xe. Để thực hiện cái chuyên đề này thì chúng tôi ngoài phối hợp với phòng PC08, Sở Giao thông Vận.
Tải và thanh tra giao thông thì chúng tôi còn phối hợp với đội cảnh sát kinh tế, đội cảnh sát hình sự và công an các phường để kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm. Tạo môi trường kinh doanh lành mạnh cho các doanh nghiệp taxi, góp phần xây dựng hình ảnh du lịch Quảng Ninh văn minh.
Công an thành phố Hạ Long sẽ tiếp tục duy trì cao điểm tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý xe vận chuyển hành khách không có đăng ký kinh doanh vận tải.
Đồng thời có các biện pháp đảm bảo an toàn cho những người thực thi pháp luật và người dân.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi các đơn vị liên quan về việc kiểm soát, phát hiện, ngăn chặn, xử lý hành vi buôn bán, vận chuyển trái phép gia cầm.
Sản phẩm gia cầm qua biên giới vào Việt Nam.
Cụ thể, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát thường xuyên tại các điểm.
Làm thủ tục hàng không để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm hành vi buôn bán, vận chuyển trái phép gia cầm, sản phẩm gia cầm qua biên giới vào Việt Nam.
Đồng thời, Cục yêu cầu phối hợp chặt chẽ với Ban chỉ đạo 389 quốc gia và các cơ quan chức năng có liên quan khi có yêu cầu và xử lý nghiêm.
Hoặc phối hợp xử lý theo quy định của pháp luật đối với cơ quan tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm.
Cục Thuế tp Hà Nội cho biết, cơ quan này đã hoàn thành 7.251 cuộc thanh tra.
Kiểm tra với tổng số xử lý qua thanh tra kiểm tra, thực hiện thu hồi và xử lý điều chỉnh nợ đọng thuế khoảng 5.320 tỷ đồng.
Cục Thuế thành phố cũng cho biết sẽ đẩy mạnh quản lý nợ và cưỡng chế nợ thuế, tiếp tục thực hiện chuẩn hóa phân loại nợ.
Quản lý thuế hướng tới người nộp thuế với ba trụ cột cơ bản của chiến lược cải cách hệ thống thuế giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Trong đó tập trung hiện đại hóa việc thu nộp, quản lý thuế đối với hộ kinh doanh, các nền tảng.
Hình thức ứng dụng như chương trình hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền và cổng thông tin cho nhà cung cấp nước ngoài.
Cổng thông tin thương mại điện tử.
Công ty Thủy điện Trị An đóng tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai cho biết khoảng 10 ngày qua, lượng nước về hồ Trị An tăng.
Công trình dần phát điện ổn định trở lại với sản lượng đạt từ 3 đến 5 triệu kWh. Tới đây sản lượng sẽ tiếp tục tăng đạt khoảng 9 triệu kWh.
Hiện nay mực nước ở hồ Trị An là 53,5 m, lưu lượng nước về hồ từ 300 đến 400 mét khối một giây. Lượng nước này vừa đảm bảo phát điện.
Vừa giúp điều tiết nước, tăng cường đẩy mặn cho các vùng hạ du. Hồ Trị An là hồ thủy điện lớn nhất miền Nam với 4 tổ máy.
Do ảnh hưởng của hiện tượng El Nino, mùa khô kéo dài nên từ cuối tháng 4 đến tháng 5 vừa qua, mực nước tại Hồ Trị An xuống rất thấp.
Nhiều thời điểm tiệm cận mực nước chết. Trong hoàn cảnh đó thì thủy điện phải phát điện cầm chừng nhưng.
Vẫn xả nước đều đặn, đẩy mặn cho hạ du. Nhờ đó chất lượng nước mặt trên sông Đồng Nai luôn dần ổn định.
Đảm bảo cung cấp nước sạch cho 18 triệu dân Đồng Nai, Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh sử dụng.
Theo Hiệp hội Rau quả Việt Nam, dù chỉ mới qua 3 tuần của tháng 6, nhưng kim ngạch rau quả đã đạt 723 triệu đô la Mỹ.
Tăng hơn 79% so với cùng kỳ năm 2022, trong đó thì sầu riêng Thanh Long đóng góp nhiều nhất.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, xuất khẩu rau quả đạt gần 2,8 tỷ đô la Mỹ. Dự báo kết thúc tháng 6.
Xuất khẩu rau quả có thể đạt tới 3 tỷ đô la Mỹ, tương đương giá trị xuất khẩu của cả năm hai nghìn.
Gần 3,2 tỷ đô la Mỹ. Xuất khẩu rau quả bắt đầu sôi động từ cuối năm 2022 khi thị trường Trung Quốc mở cửa trở lại.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với 15 người.
Trong vụ án Trịnh Văn Quyết và đồng phạm thao túng thị trường chứng khoán.
Trong số này có hai nhân viên của tập đoàn FLC là Đỗ Thị Huyền Trang, phó phòng kế toán và Nguyễn Thị Nga.
Nhân viên ban kế toán, 8 bị can là lãnh đạo, nhân viên các công ty con của FLC, 5 người còn lại là.
Việc tại công ty cổ phần chứng khoán BOS, các bị can có hành vi giúp sức cho Trịnh Văn Quyết.
Trịnh Thị Minh Huế và đồng phạm thao túng thị trường chứng khoán, thu lời bất chính số tiền.
Hơn 667 tỷ đồng. Việc khởi tố thêm 15 người nằm trong diễn biến mở rộng điều tra vụ án thao túng thị.
Trường chứng khoán, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ.
Phần chứng khoán BOS và các công ty liên quan. Một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn.
Hết sức tinh vi, vừa được công an phường Đức Giang, quận Long Biên, Hà Nội phối hợp với ngân hàng BIDV.
Chi nhánh Thành Đô kịp thời ngăn chặn. Các đối tượng đã sử dụng công nghệ cao giả danh công an gọi.
Điện thoại đe dọa tống tiền nạn nhân và nếu không được ngăn chặn, nạn nhân đã sẵn sàng để chuyển khoản.
Số tiền hơn 3 tỷ đồng cho các đối tượng. Nạn nhân là một cặp vợ chồng 75 tuổi.
Trú ở quận Long Biên. Theo lời nạn nhân, ông bà này bị một nhóm ba đối tượng liên tục thay nhau gọi.
Điện thoại gây áp lực. Sáng ngày 22 tháng 6, nạn nhân nhận được cuộc điện thoại của đối tượng.
Tự xưng cán bộ công an quận Long Biên, thông báo bà có một tài khoản ngân hàng Đông Á đang bị nợ.
Hơn 60 triệu đồng. Từ cuộc gọi thông báo khoản nợ này, các đối tượng mạo danh công an tiếp tục thông.
Báo ông bà có liên quan đến đường dây mua bán ma túy. Để chứng minh mình vô tội, các đối tượng gọi.
Điện uy hiếp nạn nhân và bắt chuyển khoản hơn 3 tỷ đồng và không được để cho người khác biết.
Nó bảo là bác ấy là dính líu đến một vụ buôn ma túy.
Bác không được cho ai biết ngoài bác ra, thì con cháu tất cả mọi người không được ai biết, bởi vì.
Vụ buôn ma túy này là có liên quan đến công an quận, công an phường ở quận Long Biên. Cho nên bác.
Phải tuyệt đối bí mật cho chúng cháu, cho chúng tôi. Nếu mà không giữ bí mật là có thể bắt cháu con, bắt cóc hoặc là nó thủ tiêu. Tinh vi hơn.
Các đối tượng còn dùng phần mềm deepfake gọi video qua Zalo, đặt tên hiển thị Zalo là số điện thoại đường.
Dây nóng của công an Hà Nội để khiến nạn nhân thêm tin tưởng. Không một chút nghi ngờ, đôi vợ chồng này.
Đã đến ngân hàng làm thủ tục rút hai sổ tiết kiệm hơn 3 tỷ đồng. Nhận thấy dấu hiệu lạ, nhân viên ngân.
Hàng đã kéo dài thời gian và cùng lực lượng công an ngăn chặn kịp thời hành vi lừa đảo, bảo vệ được tài.
Sản lớn của người dân. Như kiểu các bác đang bị u mê, bị ai đó thúc ép, thấy như kiểu là thao túng tâm.
Thì các bác rất sợ. Chúng tôi đã phải gọi điện ngay cho công an phường Đức Giang và các anh đã sang.
Rất kịp thời xử lý, nói chuyện giải thích các bác và sau đó bọn lừa đảo nó còn gọi điện cho các bác.
Và đã bật loa lên, các anh công an phường đã giải thích cho các bác. Đối tượng sử dụng các công nghệ.
Cao như công nghệ deepfake, giả các hình ảnh của cán bộ công an để gọi điện cho người bị hại nhằm.
Là uy hiếp vào tinh thần của người bị hại, người bị hại tin tưởng những đối tượng lừa đảo đó là thật.
Và thực hiện theo cái yêu cầu của chúng thì dẫn đến cái việc là khi mà thực hiện theo yêu cầu thì các đối tượng.
Sẽ dẫn dắt người bị hại qua rất nhiều câu chuyện và kịch bản khác nhau để nhằm người bị hại tin đó là.
Thật và sau đó thì thực hiện chuyển tiền cho các đối tượng để chiếm đoạt tài sản.
Hiện nay, thủ đoạn tương tự như trong vụ việc này đang được các đối tượng thực hiện lừa đảo và rất.
Nhiều nạn nhân đã sập bẫy. Do vậy, cơ quan khuyến cáo người dân cần.
Cảnh giác và khẳng định để làm việc với người dân, cơ quan công an sẽ trực tiếp.
Gửi giấy mời, giấy triệu tập, tuyệt đối không yêu cầu công dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên, nhân dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Chỉ trong một ngày, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã liên tiếp bắt giữ 3 vụ 5 đối tượng phạm tội về ma túy.
Chiều ngày 23 tháng 6, trong khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Tổ công tác công an phát hiện và bắt quả tang Hoàng Văn Thân có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hoàng Văn Tuấn.
Tăng vật thu giữ là 74 viên nén màu hồng, 3 viên nén màu xanh đều là ma túy tổng hợp, một gói ma túy đá.
Cùng ngày, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang Lê Viết Nghị và Hoàng Văn Cường đều có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện các vụ việc đang được công an thành phố tiếp tục điều tra xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng, Lâm Thiện Nhật vừa bị công an tỉnh An Giang khởi tố bắt bị và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 15 tháng 12 năm 2022, Nhật được một đối tượng nhờ sửa chữa hai khẩu súng tự chế kiểu rulo.
Sau đó Nhật lên mạng xem hướng dẫn lắp ráp súng rồi đem hai khẩu súng hỏng lắp thành một khẩu súng hoàn chỉnh.
Sau khi lắp ráp xong, Nhật đem cất giấu trong phòng trọ.
Ngoài việc sửa chữa, lắp ráp súng, từ khoảng tháng 1 đến tháng 6 năm 2021, Nhật còn lên trang mạng xã hội đặt mua 3 khẩu súng với giá 6,2 triệu đồng.
Nhật đem về lắp ráp lại hoàn chỉnh rồi cất giấu trong phòng trọ.
Qua tin báo của người dân, ngày 20 tháng 12 năm 2022, Công an huyện Thoại Sơn đã tiến hành kiểm tra phòng trọ của Nhật.
Thì phát hiện tạm giữ 5 khẩu súng các loại, 4 kg đạn trì, 4 viên đạn và máy nén khí cùng với nhiều vật chứng khác có liên quan.
Theo kết quả giám định, 5 khẩu súng thu giữ trong phòng.

Sau đó vụ việc được chuyển đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với đối tượng Lò Văn Tiết.
Sinh năm 1978, trú tại xã Mường Chanh, huyện Mai Sơn về hành vi hủy hoại rừng.

Chức họp ban quản lý bản và 59 trên 60 hộ dân của bản để bàn thống nhất chia đất rừng phòng hộ tại khu vực Hủy Phầy.
Do cộng đồng bản Pom Sản quản lý cho các hộ dân với mục đích phá rừng lấy đất sản xuất nông nghiệp trồng cây cà phê.
Qua tiến hành khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng xác định tổng diện tích rừng bị hủy hoại là 36.400 m hai.
Giá trị lâm sản bị thiệt hại là trên 160 triệu đồng.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng cập nhật các thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Hôm nay ngày 24 tháng 6, sau hơn 15 ngày xét xử, phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Xét xử vụ án xảy ra tại công ty.
Phần Phát triển nhà Thủ Đức, Cục Thuế Tp Hcm và các đơn vị liên quan.
Hội đồng xét xử đã cho các bị cáo nói lời sau cùng, sau đó nghị án.
Nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Thị Quyên, cựu trưởng phòng kinh doanh công ty Sài Gòn Tây Nam.
Xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt và kêu gọi Trịnh Tiến Dũng chủ mưu đang trốn truy nã ra đầu thú.
Để không gây thêm đau khổ cho những người khác.
Bị cáo Nguyễn Vũ Bảo Hoàng, cựu tổng giám đốc Thủ Đức House nói.
Sau 18 tháng tạm giam, bị cáo đã hiểu và nhận ra hành vi sai phạm của mình.
Tại thời điểm khởi tố thì bị cáo vẫn nghĩ mình không làm gì để phải vi phạm pháp luật.
Sau khi nhận được kết luận điều tra thì bị cáo mới nhận ra mình đang nằm trong đường dây tội phạm.
Quá tinh vi và quy mô của ông Trịnh Tiến Dũng.
Các bị cáo là cựu cán bộ thuế hải quan tp hcm nói rằng.
Họ có nhiều năm công tác trong ngành, có đóng góp, mong được xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm cho biết trong 6 tháng đầu năm 2022.
Đã tăng cường công tác đấu tranh chống hàng giả, hàng lậu, tiêu hủy hàng giả, hàng cấm.
Hàng không đủ điều kiện lưu thông có giá trị hơn 30 tỷ đồng.
Cục Quản lý Thị trường tp Hcm đã thực hiện kiểm tra hơn 1.800 trường hợp.
Tăng hơn 86% so với cùng kỳ năm trước.
Trong quá trình đó, đã phát hiện hơn 1.600 trường hợp vi phạm liên quan đến hàng giả.
Hàng nhập lậu không rõ nguồn gốc.
Tổng số tiền thu phạt nộp vào ngân sách là hơn 37 tỷ đồng.
Tăng hơn 150% so với cùng kỳ năm trước.
Cục Quản lý Thị trường tp Hcm đã tiến hành tiêu hủy hàng giả, hàng cấm.
và hàng không đủ điều kiện lưu thông trị giá hơn 30 tỷ đồng.
Tăng 93% so với cùng kỳ năm trước.
Đồng thời, cục cũng đã tịch thu hàng hóa chờ bán với giá trị khoảng 102 tỷ đồng.
Quận 11 thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ ra quân bóc xóa các tờ rơi quảng cáo.
Rao vặt cho vay tiền dán ở các trụ điện nơi công cộng.
Đồng thời chấn chỉnh tình trạng lấn chiếm lòng lề đường, khôi phục mỹ quan đường phố trên địa bàn.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố nói chung cũng như quận 11 nói riêng đã diễn ra tình trạng.
Các đối tượng phát tán, dán tờ rơi quảng cáo sai quy định tại các địa điểm công cộng.
Nhất là các tờ rơi liên quan đến tín dụng đen.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và mỹ quan đô thị trên địa bàn.
Công an quận 11 đã tham mưu cho cấp ủy Đảng, chính quyền.
Là phối hợp với các ban ngành đoàn thể để tổ chức ra quân bôi xóa quảng cáo.
Và đặc biệt là phải giữ được cái.
Trong thời gian từ nay trở đi sẽ giữ được các cái trên địa bàn quận.
Là không để xảy ra cái tình trạng mà các cái đối tượng là bôi giá quảng cáo.
Đặc biệt còn nữa là chúng ta trong quá trình đấu tranh thì công an quận cũng sử dụng.
Các biện pháp nghiệp vụ để mà xử lý cái nhóm mà đối tượng cho vay.
Mà dán trên cái bục quảng cáo không qua cái số điện thoại.
Để xử lý, để phòng ngừa cái vấn đề mà cho vay tín dụng đen trên địa bàn.
Cùng với đó, tình trạng buôn bán lấn chiếm lòng, lề đường, vỉa hè.
Vẫn đang diễn ra ngày càng phổ biến, nhất là các vị trí chợ tự phát.
Các tuyến đường có nhiều cửa hàng kinh doanh ăn uống, mua bán hàng hóa.
Theo cái chỉ thị 22 của Thành ủy cũng như chỉ thị 19 của Thành ủy.
Là mình phải làm tốt, làm chấn chỉnh lại và sắp xếp lại cái công tác trật tự lòng lề đường.
Cũng như vệ sinh môi trường.
Đồng thời là mình không.
Vận động người dân không xả rác và đường phố và kênh rạch.
Để cho thành phố được xanh sạch và thân thiện môi trường.
Bên cạnh sự nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Rất cần sự chung tay của người dân trong việc nâng cao nhận thức.
Và ý thức tự giác trong việc giữ gìn vệ sinh chung của cộng đồng.
Ban điều hành tổ dân phố cùng với người dân hàng tuần đều làm vệ sinh.
Người dân thì 15 phút và quét dọn trước cửa nhà.
Tổ dân phố thì làm hết các ngõ ngách.
Và hẻm trong cái khu phố của mình để tạo được cái mảng xanh.
Không chỉ dừng lại ở các đợt ra quân.
Lực lượng chức năng thành phố sẽ thường xuyên tăng cường kiểm tra trật tự đô thị.
Xử lý vi phạm, đồng thời vận động người dân.
Thực hiện tốt việc xây dựng nếp sống văn hóa, văn minh đô thị.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội của địa phương.